hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong bồn cầu còn 3 gói ni lông chứa ma túy đá chưa kịp xả nước. Trong khi bị khống chế, Quang đã vùng vẫy chống trả, cào cấu, cắn gây thương tích cho 5 cán bộ chiến sĩ công an. Hiện tại cả 5 cán bộ chiến sĩ đều đang được theo dõi về sức khỏe và tư vấn điều trị phơi nhiễm HIV. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Hiếu.
Sinh năm 1990, trú tại tỉnh Bình Dương, mức án tử vong, tử hình về tội giết người, cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 10 năm 2018, Hiếu đi xe máy đến quán nước của bà Võ Thị Thanh Thảo để uống nước.
Thấy bà Thảo đeo dây chuyền vàng, Hiếu đã kể dao khống chế để cướp sợi dây chuyền.
Bị chống trả và chi hô cướp, Hiếu dùng dao cắt cổ bà Thảo rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
2 ngày sau, Hiếu tiếp tục thực hiện một vụ cướp giật dây chuyền vàng nhưng bị người dân phát hiện, truy đuổi và trốn thoát.
Ngày 24 tháng 10 năm 2018, Nguyễn Minh Hiếu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận thêm đã gây ra một vụ cướp dây chuyền vàng của một nạn nhân khác.
Tổng giá trị tài sản Hiếu cướp được là hơn 20 triệu đồng.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt phá hai chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng có hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức như giấy khám sức khỏe, bệnh án của các bệnh viện trong và ngoài tỉnh.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Bá Nam, Nguyễn Thị Thanh, Nguyễn Thị Mai và Lê Ngọc Đạt.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy khám sức khỏe, bệnh án giả của Bệnh viện Đa khoa Thanh Hà và Bệnh viện Giao thông Vận tải cùng nhiều con dấu giả của các bệnh viện này.
Để thực hiện hành vi, bốn đối tượng đã thông qua mạng xã hội giao bán các giấy tờ giả này có hình con dấu tên bác sĩ, dấu chức danh, dấu tròn màu đỏ của bệnh viện cùng với mẫu giấy khám sức khỏe của bệnh viện để bán cho khách hàng qua hình thức chuyển phát nhanh hoặc ship đến tận nhà với giá từ 70 cho đến 150.000 đồng một loại giấy tờ.
Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang vừa làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Minh, trú tại thôn Cầu Thầy, xã An Thượng, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, là nhân viên công ty Samsung Thái Nguyên về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 17 tháng 9, cơ quan công an nhận được tin báo của gia đình một nạn nhân bị kẻ gian đột nhập vào nhà phá kết sắt lấy đi 41 triệu đồng cùng 5,5 cây vàng với tổng trị giá tài sản khoảng 270 triệu đồng.
Tiến hành điều tra, tổ công tác bắt giữ Hoàng Văn Minh khi đối tượng vừa thực.
Xong hai vụ trộm kết sắt tại hai gia đình khác. Tại cơ quan công an, Minh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vào sáng nay, đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long tiến hành mật phục, bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại khu dân cư thuộc ấp Tân An, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Tiến hành truy đuổi, lực lượng công an bắt giữ được 17 đối tượng có hộ khẩu tại huyện Long Hồ và thành phố Vĩnh Long, tạm giữ 11 xe mô tô.
Hai con gà đá, 16 điện thoại di động cùng số tiền trên người của nhóm đối tượng này là khoảng 80 triệu đồng.